hãy tổ chức học bán trú cho học sinh để tạo thường tiện giảm phiền hà cho phụ huynh và gia đình thứ trưởng nguyễn trường sơn nói
bộ y tế sẽ sớm có hướng dẫn về chăm sóc điều trị cho học sinh mắc covid mười chín nhằm tạo sự an tâm cho phụ huynh và xã hội

Nêu rõ, đề nghị lãnh đạo các địa phương, sở.
tăng mười tám bốn mươi bốn ca phải thở máy xâm lấn tăng mười ba số còn lại là bệnh nhân thở hfnc lọc máu ecmo

theo sở y tế hà nội đến hết ngày mười sáu tháng hai toàn thành phố có một trăm hai mươi sáu bảy mươi ba f đang điều trị theo dõi
Trong đó 608 ca thở oxy tăng 18%, 44 ca phải thở máy xâm lấn tăng 13%, số còn lại là bệnh nhân thở HFNC, lọc máu, ECMO. Còn tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 166 ca mắc COVID-19 nhiễm Omicron.
Theo Sở Y tế Hà Nội, đến hết ngày 16 tháng 2, toàn thành phố có 126.073 F0 đang điều trị theo dõi.
Trong đó có hơn 121 ca điều trị tại nhà và 853 ca điều trị tại khu cách ly. Gần 97% F tại Hà Nội ở thể nhẹ hoặc không có triệu chứng, hơn 3% còn lại.
Tương đương hơn 4 ca phải nhập viện điều trị.
Trong số này, hơn 3.700 F0 điều trị tại các bệnh viện của Hà Nội tầng 2 và tầng 3.
Ca điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Thành phố cũng ghi nhận 872 ca tử vong do Covid-19 từ tháng 4 năm 2021 đến nay.
Chiếm tỷ lệ 0,46% tổng số ca mắc.
So với con số 1,5% của cả nước, đây là tỷ lệ thấp.
Thành phố cũng ghi nhận 872 ca tử vong do Covid-19 từ tháng 4 năm 2021 đến nay.
Chiếm tỷ lệ 0,46% tổng số ca mắc.
So với con số 1,5% của cả nước, đây là tỷ lệ thấp.
Sở Y tế Hà Nội cho biết, số bệnh nhân chuyển tầng được hạn chế tối đa trong nhiều tuần qua.
Nhiều ngày gần đây, dù Hà Nội ghi nhận 15 ca tử vong do Covid-19 mỗi ngày.
Nhưng những trường hợp này chủ yếu là người cao tuổi.
Có bệnh lý nền thuộc nhóm nguy cơ và chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Theo thống kê của ngành y tế.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 166 ca Covid-19 Omicron.
Năm ca nhập cảnh và 11 ca được phát hiện trong cộng đồng.
Sở Y tế đang phối hợp với các sở ngành để tăng cường giám sát mở lại các đường bay.
Và giám sát cả ở nhập cảnh và trong cộng đồng.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Trong 5 ca COVID-19 nhiễm Omicron trong cộng đồng đã được ghi nhận gần đây.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định 19 F1.
Trong đó, ba trường hợp dương tính, một ca trong số này được xác định nhiễm Omicron.
Đây là ca Omicron trong cộng đồng thứ 11 được ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo báo cáo của ban chỉ đạo, tính đến 18 h ngày 16 tháng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh có 518.052 trường hợp mắc covid mười chín được Bộ Y tế công bố.
Bao gồm 517.138 trường hợp nhiễm trong cộng đồng, 914 trường hợp nhập cảnh.
Theo đánh giá cấp độ dịch COVID-19 mới đây của Sở Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh có 275 phường xã cấp 1 vùng xanh, 37 phường xã cấp độ 2.
Tăng 36 phường xã cấp 2 so với cách đánh giá cũ.
Sáng 18 tháng 2, điều dưỡng trưởng Nguyễn Thị Thu Phương.
Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội cho biết.
Cơ sở y tế này hiện điều trị 180 bệnh nhân đã kín giường.
Mỗi ngày đơn vị này tiếp nhận từ 20 đến 30 F.
Bệnh viện có hơn 100 bác sĩ điều dưỡng và tình nguyện viên tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân.
Giường bệnh vẫn còn nhưng nhân lực để tiếp nhận.
Điều trị theo công suất tối đa 530 giường của bệnh viện chưa đủ.
Với số nhân lực và số bệnh nhân đang điều trị.
Chúng tôi còn thiếu bác sĩ và điều dưỡng, điều dưỡng Phương nói.
Khu vực R13, R14 là nơi điều trị bệnh nhân tầng 3, nặng và nguy kịch.
Mỗi khu có thể điều trị tối đa 20 bệnh nhân.
Hiện khu vực này cũng kín giường.
Bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên điều trị tầng 3, Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 cho biết.
Đặc điểm của các bệnh nhân tại đây là rất già.
Tuổi trung bình từ 80 đến 100 và tỷ lệ chưa tiêm vaccine lớn.
Các bệnh nhân điều trị tại khu vực hồi sức luôn cần theo dõi liên tục 24 trên 24 giờ.
Vì diễn biến xảy ra liên tục khó lường.
Bệnh nhân chủ yếu nằm lưu cữu, thời gian điều trị dài.
Có khi vài tuần hoặc vài tháng mới có thể ra viện.
Vì vậy chúng tôi phải chiến đấu dài hơi.
Đây cũng là thách thức lớn với nhân viên y tế, bác sĩ Minh Nguyên nói.
Bác sĩ Nguyên phân tích, sau khi tiêm vaccine, số lượng F ngoài cộng đồng tăng.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng có giảm.
Tuy nhiên, khi số ca F tăng quá cao, lượng bệnh nhân nặng cũng sẽ tăng.
Đặc biệt, người già yếu, nhiều bệnh nền, không có khả năng đi tiêm vaccine.
Những trường hợp này mắc thêm Covid-19 thường rất nặng, nguy cơ tử vong cao.
Vì vậy, theo bác sĩ Minh Nguyên, muốn giữ được tỷ lệ tử vong thấp.
Chúng ta cần phòng bệnh hơn chữa bệnh, giảm tỷ lệ lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Bảo vệ đối tượng nguy cơ nặng.
Ngày 18 tháng 2, tin từ văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cho biết.
Chủ tịch UBND tỉnh đã ký quyết định giải thể bệnh viện dã chiến số.
2 tại Bệnh viện Y học cổ truyền.
Lý do giải thể là do tình hình dịch bệnh COVID-19 cơ bản đã được kiểm soát tốt.
Số người mắc COVID-19 cũng giảm dần.
Tỉnh Cà Mau đang áp dụng cấp độ dịch là cấp độ 1.
Với cấp độ này, tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Dần được khôi phục ổn định trở lại.
Sau khi giải thể Bệnh viện Dã chiến số 2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau.
Cho Bệnh viện Y học cổ truyền thực hiện thêm chức năng thu dung điều trị.
Và triển khai hướng dẫn cho người bệnh hậu covid mười chín.
Thuộc lĩnh vực y học cổ truyền tại bệnh viện và trên địa bàn tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cũng giao cho giám đốc Sở Y tế chỉ đạo.
Giám đốc Bệnh viện Giã chiến số 2 ra soát thanh toán các chính sách.
Chế độ cho nhân viên tham gia bệnh viện giã chiến.
Về trang thiết bị dụng cụ vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Được trang bị cho Bệnh viện Dã chiến số 2, giao cho Bệnh viện Y học cổ truyền.
Tiếp tục quản lý sử dụng cho người bệnh và bảo dưỡng đúng theo quy định.
Đồng thời sẵn sàng triển khai thực hiện phục vụ quản lý điều trị covid mười chín khi được điều động.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau Huỳnh Quốc Việt cũng yêu cầu các sở ngành có liên quan.
Triển khai công tác điều trị cho trẻ em nhiễm covid 19, đặc biệt là hướng dẫn về chuyên môn.
Và phác đồ điều trị covid mười chín đối với người dưới 18 tuổi, nhất là trẻ em dưới 12 tuổi.
Công tác chăm sóc điều trị bệnh nhi mắc covid 19 và các biện pháp phù hợp để hạn chế tối đa.
Khả năng xảy ra việc khoa nhi trong bệnh viện lây nhiễm COVID-19 hoặc quá tải.
Theo nghiên cứu công bố mới đây trên tạp chí The BMJ của Đại học Washington, Mỹ.
Người bình phục sau giai đoạn cấp tính của COVID-19 có nguy cơ cao mắc các vấn đề.
Sức khỏe tâm thần trong thời gian một năm.
Ngoài ra, nghiên cứu cũng cho thấy nguy cơ gia tăng các rối loạn sử dụng chất gây nghiện.
Như rượu và ma túy.
Theo đó, nhóm nghiên cứu đã phân tích hồ sơ y tế của gần 154.000 bệnh nhân COVID-19.
Đã bình phục nằm trong hệ thống cơ quan quản lý y tế cựu chiến binh Mỹ.
Trong giai đoạn từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 1 năm.
Sau đó, họ theo dõi hồ sơ y tế của những bệnh nhân trên sau giai đoạn cấp tính.
đến cuối tháng mười một

Đó so sánh dữ liệu của hai nhóm đối chứng, một trong hai nhóm đối chứng.
Là hơn 5,6 triệu bệnh nhân không mắc COVID-19 trong giai đoạn nói trên.
Và nhóm còn lại là hơn 5,8 triệu người từng là bệnh nhân năm 2017, giai đoạn trước đại dịch.
Không ai trong số những bệnh nhân tham gia nghiên cứu được chẩn đoán mắc vấn đề.
Sức khỏe tâm thần trong vòng 2 năm trước khi nghiên cứu được tiến hành.
Nhóm nghiên cứu nhận thấy so với người không mắc COVID-19 trong các nhóm đối chứng.
35% và gần 40% có nguy cơ bị trầm cảm hay các rối loạn liên quan đến căng thẳng.
Họ cũng phát hiện ra các bệnh nhân COVID-19 có nguy cơ sử dụng thuốc chống trầm cảm cao hơn 55%.
Và có khả năng sử dụng benzodiazepine để điều trị lo âu cao hơn 65.
Theo nghiên cứu, những người trong nhóm này cũng có nguy cơ bị rối loạn giấc ngủ cao hơn 41%.
Nhiều bệnh nhân COVID-19 cũng bị chứng sương mù não hoặc suy giảm chức năng nhận thức.
Nghiên cứu cho thấy họ có nguy cơ suy giảm chức năng nhận thức cao hơn 80.
Với các triệu chứng như hay quên, lú lẫn và thiếu tập trung.
Các phát hiện cho thấy người mắc COVID-19 đang chịu sự gia tăng nguy cơ mắc các vấn đề về sức khỏe tâm thần.
Vốn có thể dẫn đến những hậu quả sâu rộng, tiến sĩ Al-Ali cho biết.
Thưa quý vị, tại Nhật Bản, nước này tiếp tục ghi nhận kỷ lục mới về số ca tử vong vì COVID-19.
Khi làn sóng Omicron được dự đoán sẽ tiếp tục kéo dài tới tháng 4.
Theo số liệu do đài NHK công bố.
Vào ngày 17 tháng 2, Nhật Bản ghi nhận 271 ca tử vong vì Covid-19.
Thiết lập kỷ lục mới về số ca tử vong tại nước này.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp số ca tử vong vì Covid-19 tại Nhật Bản vượt mốc 200 trường hợp.
Một nhóm chuyên gia y tế tuần này cho biết, số ca nhiễm do biến chủng Omicron tại Nhật Bản.
Dường như đã đạt đến đỉnh điểm, nhưng số ca nhập viện và tử vong có thể sẽ tiếp tục tăng.
Đặc biệt ở những người lớn tuổi.
Giáo sư Hiroshi Nishiura tại Đại học Kyoto ước tính.
Làn sóng Omicron sẽ khiến cho 4.339 người tử vong tại Nhật Bản trong khoảng thời gian từ tháng 1 đến ngày 20 tháng 4.
Với hơn 70% nạn nhân từ 80 tuổi trở lên, con số này có thể giảm xuống tùy thuộc vào tốc độ tiêm mũi vaccine tăng cường.
Thủ tướng Fumio Kishida đã cam kết đẩy nhanh chương trình tiêm mũi vaccine tăng cường tại Nhật Bản.
Hiện chỉ có khoảng 10% dân số Nhật Bản tiêm mũi tăng cường so với tỷ lệ hơn 50% ở Hàn Quốc và Singapore.
Thủ tướng Kishida.
Chưa sẵn sàng nới lỏng các biện pháp kiểm soát dịch tại Nhật Bản.
Tuy nhiên, ông đang phải đối mặt với sức ép từ các lãnh đạo doanh nghiệp.
Những người cho rằng các biện pháp hạn chế dẫn đến chính sách bế quan tỏa cảng.
Và làm trầm trọng thêm tình trạng thiếu lao động của Nhật Bản.
Nhiều người cho rằng lệnh cấm là vô nghĩa vì Omicron đã trở thành chủng trội ở Nhật Bản.
Bộ Y tế Singapore mới đây ước tính nước này đã ngăn chặn được khoảng 8.000 ca tử vong vì COVID-19.
Trong 5 tháng cuối của năm 2021 nhờ các biện pháp y tế công cộng và nỗ lực tiêm vaccine cho phần lớn dân số.
Con số từ Bộ Y tế Singapore nằm trong một báo cáo do Bộ Tài chính nước này công bố vào ngày 17 tháng 2.
Cho thấy từ ngày 1 tháng 8 năm 2021 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Khi số ca nhiễm biến thể Delta đạt đỉnh tại đảo quốc sư tử.
Vaccine đã giúp ngăn chặn được khoảng 8.000 ca tử vong, 33.000 ca bệnh nặng và 112.000 trường hợp nhập viện.
Theo đài Channel News.
Cũng theo báo cáo trên, trước tháng 8 năm 2021, tỷ lệ tử vong vì Covid-19 tại Singapore ở mức thấp là chủ yếu.
Nhờ vào thực hiện các biện pháp quản lý an toàn và hạn chế biên giới.
Ngoài ra, tình trạng đạt tỷ lệ tiêm vaccine COVID-19 ở mức cao lên tới 87,8% đã tạo điều kiện cho việc tái mở cửa nền kinh tế an toàn trong năm ngoái.
Tình trạng đó cũng đã giúp Singapore đương đầu với làn sóng dịch bệnh từ biến thể Omicron mà không phải thắt chặt.
Các hạn chế theo báo cáo.
Mô phỏng của Bộ Y tế Singapore cho thấy nếu không có vaccine, số ca nhập viện có lẽ đã cao hơn 8 lần và số ca bệnh nặng cũng như số ca tử vong cao hơn gấp 11 lần.
Từ ngày 11 tháng 8 năm 2021 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021, có 785 ca COVID-19 tử vong ở Singapore và Bộ Y tế nước này ước tính con số đó có thể là 8.778 ca nếu không có việc thúc đẩy tiêm vaccine.
Tính đến ngày 16 tháng 2, tổng số ca COVID-19 tử vong ở Singapore là 926 ca, theo.

Tháng 2, Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến nghị những nước đang đối phó với số ca mắc COVID-19 gia tăng nên rút ngắn thời gian cách ly 14 ngày trong một số trường hợp.
Cụ thể, thời gian cách ly có thể giảm từ 14 ngày xuống 10 ngày mà không cần xét nghiệm và giảm xuống 7 ngày nếu có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2, miễn là người cách ly không có bất kỳ triệu chứng mắc bệnh nào.
Theo WHO, ban hành hướng dẫn mới tạm thời này sẽ giúp ích cho những nước có.
Các ngành dịch vụ thiết yếu đang phải chịu áp lực lớn do số ca bệnh gia tăng.
Ngoài ra, WHO cũng cho rằng các nước nên cân nhắc nới lỏng các biện pháp truy vết tiếp xúc trong những trường hợp tương tự.
Các nước cần phải ưu tiên người thuộc nhóm có nguy cơ lây nhiễm cao nhất khi tiếp xúc với những người mắc covid mười chín.
Như là nhân viên y tế hoặc những người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc COVID-19 thể nặng như người ốm bệnh hay chưa tiêm phòng vaccine COVID-19.
Một số nước như Mỹ, Đức và Thụy Sĩ đã rút ngắn.
Thời gian cách ly để đương đầu với làn sóng lây nhiễm gia tăng do biến thể Omicron.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy tình hình đại dịch COVID-19 trên thế giới vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Trước thực trạng như vậy, ngoài những biện pháp phòng chống dịch của các chính phủ trên khắp thế giới,
Bên cạnh đó còn là trách nhiệm của mỗi công dân.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid toàn cảnh của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.